Sau khi Hồ Thủy điện Hòa Bình xả đáy cửa thứ hai từ ngày 2 tháng 10.
Đến ngày hôm nay, ngày 4 tháng 10, nhiều lồng cá trên sông Đà thuộc địa bàn huyện Thanh Thủy.
Bắt đầu xuất hiện hiện tượng cá chết.
Số lồng cá bị thiệt hại là trên 20 lồng với tổng số khoảng 10 tấn cá chết.
Ubnd huyện Thanh Thủy đã chỉ đạo kiểm tra triển khai các biện pháp xử lý.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại xảy ra.
Các giải pháp bao gồm vệ sinh làm thoáng mặt lồng nuôi cá, chắn bạt.
Di chuyển lồng vào những khu vực an toàn, hạn chế dòng nước.
Và theo dõi sức khỏe của cá để xử lý kịp thời.